Sáu người thiệt mạng tại chỗ và hai người khác tử vong khi đang tới bệnh viện sau cú tông giữa ô tô khách với xe tải trên quốc lộ 1A.
Vụ tai nạn xảy ra vào lúc 1 giờ sáng ngày hôm nay ở km 1767 trên quốc lộ 1, đoạn qua xã Tân Đức, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Theo thông tin ban đầu, thời điểm trên xe khách 16 chỗ 86B 01087 lưu thông hướng Phan Thiết, thành phố Hồ Chí Minh đã đối đầu với xe ô tô tải biển kiểm soát 79N 0315 đi hướng ngược lại.
Hậu quả làm 6 người tử vong tại chỗ và 8 người bị thương.
Lực lượng cứu hộ, cảnh sát giao thông và người dân địa phương đã đưa nạn nhân bị kẹt trong xe đi cấp cứu.
Đến 5 giờ 30 phút thì có thêm hai người không qua khỏi.
Vụ tai nạn đã làm kẹt xe kéo dài hàng chục km trên quốc lộ 1, kéo dài từ xã Tân Đức đến ngã ba 46 Hàm Tân.
Nạn nhân chủ yếu quê Bình Thuận và thành phố Hồ Chí Minh, trong đó có trẻ em.
Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bình Thuận, thời điểm xảy ra tai nạn là vào lúc 1 giờ 11 phút sáng ngày hôm nay.
Tốc độ của hai xe được ghi nhận qua hộp đen là 60 km một giờ.
Đến 16 h ngày 20 tháng 7, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang khám nghiệm hiện trường.
Điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn giao thông giữa 6 phương tiện trên quốc lộ 1 đoạn qua quận 12.
Theo đó, khoảng 15 giờ cùng ngày, container mang biển kiểm soát 43C056XX do nam tài xế điều khiển.
Lưu thông trên quốc lộ 1 hướng từ ngã tư An Sương về Suối Tiên.
Khi xe đổ dốc cầu vượt Tân Thới Hiệp, quận 12 thì lạc tay lái, đâm vào xe tải đang chạy cùng chiều phía trước.
Khiến xe này đâm vào đuôi xe khác.
Cú đâm mạnh khiến các xe tải lao mạnh về trước, đâm tiếp các xe phía trước tạo thành dãy tai nạn liên hoàn.
Tai nạn không gây thiệt hại về người nhưng làm nhiều xe hư hỏng nặng.
Do các xe dồn toa trên quốc lộ 1 đã khiến giao thông qua khu vực vụ tai nạn gặp nhiều khó khăn.
Nhận tin báo, Công an quận 12 đã có mặt khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.